Tính tới 18 h ngày hôm nay mùng 1 tháng 10, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới COVID-19.
Tính từ 6 h đến 18 h ngày 1 tháng 10, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Trong ngày, cả nước có thêm 8 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, trong 1.095 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 1.018 ca.
Số ca còn đang điều trị là 42 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.491.
Người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 266 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 10.441 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 4.784 người.